Người tiêu dùng chịu thiệt hại nhiều hơn là có lợi. Bộ Công Thương cũng khẳng định quỹ bình ổn đã đóng góp vai trò quan trọng trong quản lý điều hành giá của nhà nước.
Giúp cho việc kiểm soát lạm phát, bảo vệ người tiêu dùng khi giá cao.
Và với đặc thù kinh tế thị trường của Việt Nam, khi thị trường xăng dầu chưa đến mức cạnh tranh.
Thì quỹ bình ổn vẫn là công cụ quản lý hữu hiệu để tránh trường hợp các doanh nghiệp lớn lạm dụng vị trí thống lĩnh thị trường.
Liên kết về giá ảnh hưởng đến mục tiêu lạm phát.

Về việc trích lập quỹ thì có nhiều ý kiến đề nghị là trước đây là chỉ có người tiêu dùng đóng thôi, người tiêu dùng đóng thôi. Thế thì bây giờ cũng đề nghị là doanh nghiệp cũng đóng một phần vào.
Thu để trích lập quỹ thì chỉ thu khi giá xăng nó hạ. Đấy, giá xăng chứ còn hiện nay chúng ta thu tất. Đấy.
Thứ hai là việc xả quỹ. Một cái điểm nữa là quản lý quỹ cũng phải nên có sự tham gia của người tiêu dùng.
Ví dụ thông qua một cái tổ chức nào.
Sau hơn 10 năm, quỹ bình ổn xăng dầu cũng đã bộc lộ rõ nhiều bất cập.
Việc sử dụng quỹ hiện nay chưa bảo đảm tính minh bạch, công khai.
Dẫn đến nhiều luồng ý kiến về công tác điều hành và thực hiện bình ổn giá xăng dầu.
Khi có lãi, số tiền đó được nhập vào vốn, còn lỗ thì phải vay ngân hàng hoặc bằng vốn tự có.
Để bù khiến cho các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu chẳng mấy mặn mà với quỹ này.
Về mặt pháp lý này, cái cơ chế giám sát của quỹ thì hiện nay là có sự quản lý của nhà nước.
Nhưng thực ra cái cơ chế giám sát và cái cơ chế tài cho cái việc mà quản lý.
Việc sử dụng nó không minh bạch quỹ này thì thực ra nó rất là mờ nhạt.
Do vậy là cái việc mà hiệu quả.
Trên thực tế hoặc là có đánh giá cái việc mà sự trung thực hay không trung thực của các doanh nghiệp.
Mà có sử dụng quỹ này, nó cũng là một cái câu hỏi nó không có lời giải đáp.
Còn bản thân người tiêu dùng là người trực tiếp đóng góp quỹ thì lại không có cơ chế giám sát nào.
Thông qua cơ chế trực tiếp, ví dụ như đại diện trực tiếp của người tiêu dùng.
Hoặc là thông qua một cơ chế gián tiếp là hội bảo vệ người tiêu dùng cũng không có một cái sự giám sát nào cả.
Trong nội dung dự thảo sửa đổi về Nghị định 83.
Cũng đã đề cập đến việc áp dụng phương án điều hành giá bán lẻ.
Xăng dầu ba lần một tháng, mùng 1, 11 và 21.
Nội dung nêu rõ, nếu các yếu tố cấu thành biến động làm giá cơ sở tăng cao bất thường.
Trên 10% so với giá kỳ liền kề trước đó.
Bộ Công Thương phải báo cáo Thủ tướng xem xét, cho ý kiến về biện pháp điều hành.
các doanh nghiệp hiện nay mà các doanh nghiệp đã làm rồi đấy
Người ta mua xăng dầu bằng cái hợp đồng tương lai.
Tức là giá nó sẽ người ta sẽ giữ cố định.
Tất nhiên khi giá lên thì doanh nghiệp được lợi.
Bởi vì doanh nghiệp vẫn mua cái giá đấy.
nhưng tất nhiên lúc giá xuống thì doanh nghiệp
vì thiệt nhưng phải chấp nhận thôi phải chấp nhận
Cái đấy phụ thuộc hoàn toàn vào cái tầm dự báo và tầm nhìn của doanh nghiệp.
Người ta đánh giá khi đàm phán ký hợp đồng tương lai.
hoặc là chấp nhận mua hợp đồng tương lai
Thì đấy là một cái hình thức để ổn định giá xăng dầu.
Cho nên là thật ra là giá nó đã tương đối cố định rồi.
Một cái điểm nữa là có thể nhà nước bằng thông qua cái gọi là cái dự trữ xăng dầu quốc gia.
Xả từ cái dự trữ xăng dầu quốc gia ra. Khi.
Thế giới nó thấp xuống thì chúng ta mua vào.
Vấn đề sửa đổi Nghị định 83 về kinh doanh xăng dầu đã có nhiều tranh luận.
Đến cuối năm 2019, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến.
Các sở công thương địa phương và các doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh xăng dầu 8 nội dung cần sửa đổi.
Sẽ có cách tính giá cơ sở xăng dầu mới.
Sẽ thí điểm cây xăng mini.
Vẫn tồn tại quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Là những nội dung đáng chú ý trong lần sửa đổi Nghị định 83 về kinh doanh xăng dầu.
Có thể thấy, xăng dầu là một trong những lĩnh vực đặc thù.
Liên quan đến an ninh năng lượng quốc gia.
Việc sửa đổi Nghị định 83 là điều cần thiết.
Thế nhưng cần phải lưu tâm đến việc sửa đổi các quy định không còn phù hợp.
Để nhiều thương nhân, đầu mối có thể tham gia nhập khẩu.
Phân phối xăng dầu cũng như tạo sự cạnh tranh giữa các doanh nghiệp.
Với nhiều mức giá nhằm bảo đảm quyền lợi của người tiêu dùng.
Có như vậy, thị trường xăng dầu mới thật sự bình đẳng, minh bạch.